Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp về vaccine, thuốc điều trị covid mười chín.
Theo đó, xây dựng kế hoạch để sớm báo cáo xin ý kiến Bộ Chính trị về phương án tiêm mũi 1 và mũi 2.
Cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, trong đó thể hiện rõ cơ sở lý luận, cơ sở thực tiễn, giải pháp trên cơ sở khoa học.
Diễn biến dịch bệnh trong nước và thực tiễn các nước trước ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Đồng thời chỉ đạo quyết liệt để ra soát kỹ lưỡng đề xuất cấp có thẩm quyền kế hoạch mua vaccine năm 2022.
Và đặc biệt là vaccine cho trẻ em cần phải ký được hợp đồng trong tháng 12 năm 2021.
Bộ Y tế cũng cho biết là trong ngày 8 tháng 12, hơn 24.700 ca mắc COVID-19 đã được điều trị khỏi bệnh.
Trong khi đó, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.
599 ca nhiễm mới, tăng 760 ca so với ngày trước đó.
Tại Hà Nội, Sở Y tế thành phố vừa có công văn yêu cầu các đơn vị quản lý sử dụng thuốc Monopiravir.
Đúng đối tượng bệnh nhân, đúng đề cương đã được Bộ Y tế phê duyệt và cập nhật ngay thông tin bệnh nhân.
Thông tin sử dụng thuốc vào hệ thống quản lý của chương trình khi cấp phát sử dụng.
Số ca F0 tại thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cao trong những ngày qua.
Trước thực tế đó, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh báo nguy cơ ca bệnh vượt ngưỡng chịu đựng của hệ thống điều trị.
Đồng thời tăng cường các biện pháp bảo vệ nhóm nguy cơ, ngăn chặn sự gia tăng số ca tử vong.
Tính đến ngày 8 tháng 12, số F đang quản lý trên địa bàn thành phố khoảng 90.000 trường hợp.
Trong khi đó, ngưỡng chịu đựng trong chăm sóc điều trị F trên địa bàn tp hcm là 120.000 ca F.
Dịch đang có xu hướng gia tăng, nếu quá mức trên sẽ dẫn đến quá tải.
Gây khó khăn cho điều trị.
Khi ca mắc mới tăng cao, tỷ lệ bệnh nặng nhiều, ca tử vong sẽ cao hơn.
Cụ thể, giai đoạn thấp điểm, tử vong vì COVID-19 tại thành phố chỉ còn 26 ca.
Nhưng đến nay có ngày hơn 90 ca tử vong.
Trước thực tế trên, Sở Y tế tp hcm đang đánh giá lại các biện pháp triển khai.
Trong công tác phòng chống dịch. Đề xuất và được Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt.
Kế hoạch thực hiện chiến dịch bảo vệ nhóm nguy cơ.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn sẽ triển khai thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Đối với những người thuộc nhóm nguy cơ theo danh sách trên địa bàn.
Khuyến khích thành viên các hộ gia đình làm xét nghiệm nhanh cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia vừa gửi thư khen các lực lượng ở Quảng Bình.
Đã tham gia triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng người nước ngoài có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 304 viên ma túy tổng hợp.
Từ Lào qua biên giới tỉnh Quảng Bình vào Việt Nam, qua biên giới tỉnh Quảng Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực ghi nhận biểu dương thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình, Hải quan tỉnh Quảng Bình và Công an tỉnh Quảng Bình.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng giả trong tình hình mới, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Mang lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đề nghị cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Cục Hải quan Quảng Bình, Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục nắm chắc tình hình.
Tăng cường công tác phối hợp, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện và tổ chức đấu tranh.
Ngăn chặn có hiệu quả đối với các tổ chức cá nhân có hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trước đó vào lúc 6 h 30 phút ngày 21 tháng 11, tại khu vực suối Cạn, cách mốc 527 về phía Việt Nam khoảng 300 mét.
Thuộc bản Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, lực lượng đánh án ma túy Quảng Bình phát hiện.
Hai đối tượng là Kẹo La Khon Viên Khăm Parker sinh năm 1971 và Tích Sĩ Hạp Panya sinh năm 1996.
Cùng sinh sống tại huyện Thu Lạ Khôn, thành phố Viên Chăn, Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đưa vào nước ta tiêu thụ. Lực lượng đánh án đã siết chặt vòng vây, bắt giữ được các đối tượng.
Kiểm tra tại chỗ, cơ quan chức năng phát hiện kẹo La Khon Vin Khăn Pasert và tích sĩ Hạp Panya.
Đang gùi 304 viên ma túy tổng hợp.
Để đánh thành công chuyên án này, nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án đã phải mật phục nhiều ngày.
Giữa rừng già sát biên giới vô cùng khó khăn vất vả để theo dõi đối tượng.
Sau gần 30 giờ đồng hồ truy vết, ráo riết và sử.
Dụng linh hoạt, hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng với sự phối hợp hỗ trợ của Công an tỉnh Tiền Giang, Long An.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt được hung thủ của vụ án giết người.
Xảy ra tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn vào chiều ngày 6 tháng 12 năm 2021.
Trước đó, chiều ngày 6 tháng 12, chị Lê Thị Kim Cảnh, chủ nhà cho thuê.
Phát hiện chị Oanh sinh năm 1986, thuê nhà tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
thành phố Hồ Chí Minh để mở quán bán cà phê.
Nằm bất động trên vũng máu, liền báo công an cùng với người dân đưa chị Oanh đi cấp cứu.
Tuy nhiên chị Oanh đã tử vong.
Ngay lập tức lực lượng công an vào cuộc điều tra vụ việc.
Qua hình ảnh trích xuất từ camera và nhận dạng đối tượng nghi vấn có mặt tại quán cà phê.
Trong thời gian xảy ra vụ án, công an nhanh chóng khoanh vùng và xác minh nhân thân lai lịch đối tượng.
Tên Nguyễn Minh Ti, sinh năm 1991, quê tỉnh Tiền Giang.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự chia thành nhiều nhánh và phối hợp với các tỉnh Long An, Tiền Giang.
Truy xét theo dấu vết đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 7 tháng 12, trinh sát phát hiện đối tượng xuất hiện.
Tại thị trấn Thạnh Hóa, tỉnh Long An, liền tiến hành truy đuổi và bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan công an, Ti khai đến quán cà phê chị Oanh để uống cà phê kích dục.
Thấy chị Oanh đeo nhiều vàng trên người nên lấy con dao trong túi ra khống chế nạn nhân để cướp tài sản.
Nhưng do chị này chống cự nên Ti đâm vào hông rồi dùng khăn bịt miệng đến khi nạn nhân nằm bất động.
Ti lấy hết vòng vàng rồi bỏ trốn về Long An, bán tài sản được gần 8 triệu đồng để mua cạc chơi game.
Và mướn khách sạn ở thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn cho biết đơn vị vừa tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng trong đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh.
Điều đáng nói là hai đối tượng tuổi đời còn rất trẻ, không có việc làm ổn định.
Ham vui chơi nên đi trộm cắp xe máy lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn vừa khởi tố hai đối tượng gồm Nguyễn Duy Tiến sinh năm 1999.
Và Trịnh Bá Nam sinh năm 1998, đều có hộ khẩu thường trú tại xã Kim Lũ, Sóc Sơn, Hà Nội.
Về tội danh trộm cắp tài sản. Cả hai đều có tiền án tiền sự về tội danh này, chưa được xóa án tích.
Không có công ăn việc làm, ham chơi đua đòi nên khi ra tù vẫn ngựa quen đường cũ. Dạ, bọn em đi đường thấy.
Trong cộng đồng, kết nối chăm sóc quản lý người nhiễm Covid-19 tại nhà với chăm sóc tại bệnh viện.
Phát hiện các trường hợp diễn tiến nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Khi mà có một cái F0 thì bắt đầu là các y bác sĩ sẽ xuống và chính quyền đồ xuống để thông.
Gia đình nó có đủ điều kiện để cách ly tại nhà hay không và được điều trị tại nhà như thế.
Và hướng dẫn bệnh nhân điều trị ở nhà. Điều quan trọng nhất là F0 đó phải tự chăm sóc được cho tự chăm sóc.
Được cho bản thân và cái triệu chứng của họ không có gì đặc biệt, có thể không có triệu chứng.
Hoặc là triệu chứng nhẹ, chúng tôi sẽ điều trị các triệu chứng của F0 và sau đó tiến hành lấy mẫu.
Xét nghiệm định kỳ cho các F0 cho đến khi họ âm tính và có đủ điều kiện để mà hoàn thành cách ly.
Với tỷ lệ người dân trên 18 tuổi tiêm vaccine phòng Covid-19 đạt hơn 98%, các ca mắc.
Mới trên địa bàn thành phố Đà Nẵng thời gian gần đây đều ở thể nhẹ.
Đa số không có triệu chứng. Một số bệnh nhân nặng rơi vào trường hợp người lớn tuổi có nhiều.
Bệnh nền và chưa được tiêm chủng. Vì vậy, việc cách ly, điều trị F0 tại nhà là giải pháp phù hợp.
Để giảm tải áp lực cho đội ngũ y tế. Tuy nhiên, việc quản lý giám sát cũng được thực hiện chặt.
Chẽ để điều trị hiệu quả và tránh lây lan ra cộng đồng. Huy động nguồn lực là từ 5 đến 7 cán bộ.
Cho mỗi trạm y tế lưu động. Nguồn lực này lấy từ trạm y tế phường cũng như trung tâm y tế.
Tăng cường từ cái y tế trường học cũng như y tế về hưu. Trước mắt chúng tôi thí điểm tại một cái điểm là khu văn.
Hóa biển Kim Liên thuộc phường Hiệp Bắc. Bởi vì trong những ngày gần đây, phường Hiệp Bắc.
Đã phát sinh nhiều trường hợp F0. Với số ca mắc mới liên tục tăng trong những ngày qua, ngành.
Y tế thành phố Đà Nẵng đang xem xét triển khai rộng rãi điều trị F0 tại nhà ở nhiều địa phương.
Trên cơ sở đánh giá nguồn nhân lực y tế thực tế và tình hình dịch bệnh theo từng địa bàn.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý, vào sáng ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ đối tượng Trần Thanh Hải.
Tuổi, trú tại xã Kim Long, huyện Châu Đức để điều tra về các hành vi giết người.
Cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản. Nạn nhân vụ án là một thiếu nữ 17 tuổi.
Trú tại huyện Châu Đức. Nguyên nhân vụ án trên là do mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai từ trước.
Với gia đình nạn nhân. Trước đó vào cuối năm 2020, Hải đã chém chị Minh 40 tuổi.
Chị họ của nạn nhân, gây thương tích 7%. Tại phiên tòa phúc thẩm ngày 19 tháng 10 năm 2021.
Hải bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tuyên phạt 9 tháng tù. Tuy nhiên.
Trong thời gian chờ thi hành án, Hải tiếp tục gây án. Cụ thể vào 22 giờ đêm ngày 7 tháng 12.
Nạn nhân cùng chị Minh, anh Bình 32 tuổi và một bé gái 14 tuổi đến gọi Hải ra nói chuyện.
Tại đây giữa nhóm của chị Minh và Hải.
Đã xảy ra mâu thuẫn. Hải vào nhà lấy hai con dao đuổi đánh Bình nhưng Bình chạy thoát. Đối.
Tượng này quay lại chém nhiều nhát vào người chị Minh, nạn nhân và nạn nhân đến can ngăn.
Cũng bị Hải đâm nhiều nhát vào người. Khi Bình đến giải cứu chị Minh đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Còn Hải đổ xăng đốt xe máy và kéo nạn nhân vào ngọn lửa đang cháy. Sau đó.
Đối tượng kéo thi thể nạn nhân đặt ở một giếng hoang và rồi trốn ở đây trước khi cơ quan.
Ra cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Bạch Thanh Cường, sinh năm 1994, trú tại phường An Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Cường là đối tượng nằm trong chuyên.
Án ma túy đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ điều tra.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, Bạch Thanh Cường mua lượng lớn ma túy về cất giấu trong phòng trọ tại.
Địa bàn phường An Sơn để sử dụng và bán lại cho các con nghiện trên địa bàn để kiếm lời. Đến 23 h 30 phút.
Cùng ngày, khi đối tượng bước ra khỏi phòng đi giao ma túy thì bị các trinh sát ập vào khống chế bắt.
Thu giữ trên người Cường có 13 viên ma túy tổng hợp, thuốc lắc, ba gói ma túy loại ketamin.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của Cường, công an phát hiện thu giữ thêm 169 viên.
Thuốc lắc, hai gói ma túy loại ketamin và một gói ma túy loại methamphetamine cùng nhiều tăng vật.
Dùng để phân chia chất ma túy. Cường là đối tượng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thủ đoạn rất danh mãnh, thường xuyên thay đổi nơi ở và địa điểm giao ma túy.
Khiến cho công tác theo dõi điều tra gặp nhiều khó khăn.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thân Thị Yến Hằng Nga sinh năm 1972.
chú ở xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, đã bị công an thị xã Duy Tiên.
Tỉnh Hà Nam khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an thị xã Duy Tiên nhận được đơn trình báo của một số người dân trên địa bàn thị xã Duy Tiên.
Và huyện Lý Nhân bị một đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cách kêu gọi tham gia đầu tư dự án.
An sinh xã hội, xử lý tiền di sản chiến tranh và cho tiền từ thiện có lợi nhuận cao.
Tuy nhiên, sau khi chuyển tiền, đối tượng đã không thực hiện đúng cam kết và cắt đứt liên lạc.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an làm rõ và bắt được đối tượng Thân Thị Yến Hằng Nga là thủ phạm.
Gây ra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên.
Qua đấu tranh, Nga khai nhận do cần tiền kinh doanh, buôn bán tiền ngoại tệ nên tự nghĩ ra dự án.
An sinh xã hội, xử lý tiền di sản chiến tranh và cho tiền từ thiện để kêu gọi người dân tham gia đóng góp.
Từ tháng 1 năm 2019 cho đến tháng 4 năm 2021.
Nga đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 70 bị hại trên các địa bàn tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Hòa Bình.
Và thành phố Hà Nội với tổng số tiền trên 2,6 tỷ đồng.
Sáng nay, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Đinh Văn Quốc.
tuổi, chú thành phố Đà Nẵng để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 16 tháng 11.
Lợi dụng nhà kho của công ty Bách Chí Việt không có người trông coi.
Quốc đột nhập vào lấy đi 6 bó nhôm đặc dài 3 mét chất lên xe bò đã thuê trước đó.
Trở đến điểm thu mua phế liệu bán lấy 6 triệu đồng.
Thấy dễ dàng kiếm tiền nên liên tiếp vào hai đêm 17 và 18 tháng 11.
Quốc tiếp tục thực hiện nhiều lần đột nhập vào kho hàng trên.
Lấy đi tổng cộng 24 bó nhôm, bán được 30 triệu đồng.
Ngay khi tiếp nhận trình báo của phía chủ kho hàng, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà đã lần ra dấu vết đối tượng tình nghi.
Chính là Đinh Văn Quốc.
Đến đêm ngày 30 tháng 11, khi Quốc thuê xe bò kéo đến khu vực nhà kho công ty Bách Trí Việt.
Để thực hiện cậy cửa mở kho, ngang nhiên lấy đi 7 bó nhôm gồm 100 cây nhôm đặc.
Thì cũng là lúc các trinh sát xuất hiện và bắt quả tang.
Theo thống kê, phía công ty Bách Chí Việt, số nhôm bị mất trộm trị giá gần 100 triệu đồng.
Hiện Quốc đang bị tạm giam với thời hạn là 2 tháng để tiếp tục điều tra làm rõ. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,